Trong ngày hôm nay, bão đổi hướng di chuyển theo hướng Tây Nam, mỗi giờ đi được khoảng 10 km.
Và suy yếu dần thành áp thấp nhiệt đới trên khu vực phía bắc, tây bắc của huyện đảo Trường Sa.
Sau đó áp thấp nhiệt đới tiếp tục bị không khí lạnh đẩy trôi xuống phía nam.
Với tốc độ 20 hai mươi năm km một giờ và suy yếu thành một vùng áp thấp.
Do ảnh hưởng của bão sau suy yếu thành áp thấp nhiệt đới, trong đêm nay và ngày mai.
Vùng nguy hiểm trên Biển Đông, vùng có bán kính gió mạnh từ cấp 6.
Giật từ cấp 8 trở lên là từ vị tuyến 12 độ vị Bắc đến vị tuyến 16,5 độ vị Bắc.
Phía đông kinh tuyến 112 độ kinh đông.
Riêng vùng biển phía đông khu vực Bắc và giữa Biển Đông có gió mạnh cấp 8, cấp 9.
Vùng gần tâm bão đi qua cấp 10, giật cấp 12, biển động dữ dội.
Ngoài ra do ảnh hưởng của không khí lạnh liên tục tăng cường nên từ hôm nay và ngày mai.
Ở vĩnh Bắc Bộ, gió đông bắc lại mạnh lên cấp 6, có lúc cấp 7, giật cấp 8 và biển động.
Khu vực Bắc và giữa Biển Đông, bao gồm cả vùng biển huyện đảo Hoàng Sa.
Khu vực phía tây của Nam Biển Đông, bao gồm cả vùng biển phía tây huyện đảo Trường Sa.
Gió đông bắc mạnh cấp 6, cấp 7, giật cấp 9 và biển động mạnh.
Vùng biển ngoài khơi các tỉnh từ Quảng Trị đến Cà Mau có gió đông bắc mạnh cấp 6, giật cấp 7, biển động.
Thưa quý vị và các bạn, như vậy bão số 7 sẽ suy yếu và tan đi trên biển.
Vì thế nó sẽ không có khả năng ảnh hưởng tới đất liền nước ta.
Còn với đất liền, đêm qua lại có thêm một khối không khí lạnh nữa tăng cường xuống.
Lúc này cả miền Bắc đang chìm sâu trong bút giá với mức nhiệt ngoài trời ở khu vực vùng núi đang thấp dưới 13 độ.
Trong khi đó ở khu vực Trung Du và vùng đồng bằng cũng không nơi nào có mức nhiệt vượt quá mức 15 độ.
Trạng thái bút giá này sẽ còn tiếp tục kéo dài đến khoảng 9 giờ sáng.
Từ sau 9 giờ không khí mới ấm dần lên nhưng vẫn còn rét.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày hôm nay ở Bắc Bộ vẫn duy trì trong khoảng là từ 21 cho đến 23.
Tại Trung Bộ, trong ngày hôm nay, khối không khí lạnh tiếp tục dồn thêm xuống phía Nam.
Vì thế khu vực Thanh Hóa, Nghệ An cũng như Hà Tĩnh sẽ nằm sâu trong khối không khí lạnh và khô nên trời ít mưa, ban ngày có nắng.
Tuy nhiên nhiệt độ ở đây cũng chỉ giao động trong khoảng là 21 cho đến 23 độ nên vẫn duy trì trời rét cả ngày.
Trong khi đó, tại khu vực từ Quảng Bình xuống đến Quảng Ngãi, trong ngày hôm nay vẫn còn có mưa giải rác.
Nhiệt độ ngày ở đây không cao, giao động từ 21 cho đến 24 độ.
Khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ trong ngày hôm nay tiếp tục phổ biến ít mưa, ngày trời nắng, nhưng nhiệt độ ban ngày ở ngưỡng vừa phải.
Ở Tây Nguyên, nhiệt độ trưa chiều nay sẽ giao động từ 24 cho đến 27 độ, còn Nam Bộ mức nhiệt sẽ giao động từ 28 cho đến 30 độ.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.